Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt cử tri nơi cư trú thuộc tổ 10.
Phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi gặp gỡ, các cán bộ hưu trí và đại diện nhân dân khu phố 10 phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình.
Bày tỏ sự tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, đất nước ta ngày càng phát triển.
Đời sống nhân dân được cải thiện, vị thế nước ta trên thế giới ngày càng nâng cao.
Đồng thời bày tỏ sự phấn khởi khi Quốc hội ngày càng đổi mới về nội dung, hình thức.
Tăng cường đối thoại, chất vấn với tinh thần dân chủ, công khai, thẳng thắn và đi thẳng vào những vấn đề mà nhân dân quan tâm.
Phát biểu tại buổi gặp gỡ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thông báo nhanh về tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong thời gian qua, Chủ tịch Quốc hội cũng đã thông báo về chương trình kỳ họp thứ 7 sắp diễn ra.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, tại kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ thảo luận và thông qua nhiều dự án luật quan trọng.
Trước những vấn đề nhân dân vẫn còn nhiều lo lắng như các dự án làm ăn thua lỗ, các tệ nạn xã hội, tai nạn giao thông.
Kỳ họp tới đây, các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận kỹ lưỡng để tìm ra giải pháp.
Chủ tịch Quốc hội cũng mong muốn cán bộ hưu trí và nhân dân khu phố 10, phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình tiếp tục đoàn kết xây dựng khu phố văn minh giàu đẹp.